Tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội tổ chức Đại hội đại biểu phụ nữ lần thứ hai, nhiệm kỳ 2000.
Trong nhiệm kỳ qua, phong trào phụ nữ và công tác phụ nữ Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội đã bám sát nhiệm vụ chính trị và thực tiễn hoạt động của đơn vị.
Nội dung hình thức ngày càng được đổi mới, phát triển cả về chiều rộng và chiều sâu.
Trong 5 năm qua, có 34 hội viên được kết nạp Đảng, hơn 100 lượt cán bộ hội viên phụ nữ được các cấp khen thưởng.
Hàng năm, phụ nữ Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội có hơn 90% hội viên đạt 3 tiêu chuẩn của phong trào thi đua, hơn 60% hội viên đạt danh hiệu xuất sắc, trên 98% gia đình đạt các tiêu chí về xây dựng gia đình hạnh phúc.
Đại hội cũng thống nhất phương hướng nhiệm vụ và các giải pháp nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả phong trào phụ nữ và công tác phụ nữ trong những năm tiếp theo, trong đó xác định một số chỉ tiêu.
Hàng năm có từ 8 đến 10 cán bộ hội viên đủ điều kiện được giới thiệu kết nạp vào Đảng.
Phụ nữ đạt chuẩn mực, trung hậu, sáng tạo, đảm đang, thanh lịch.
Hội phụ nữ đạt vững mạnh, trong đó trên 50% đạt vững mạnh xuất sắc.
Đồng thời, đại hội tiến hành bầu ban chấp hành mới và hướng tới Đại hội đại biểu phụ nữ thành phố Hà Nội lần thứ 15, thông qua chương trình hành động nhiệm kỳ 2000.